Liên quan đến việc vận hành phát điện tích nước của dự án thủy điện Thượng Nhật, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc gửi Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện miền Trung Việt Nam.
Và Tổng Công ty Điện lực miền Trung yêu cầu dừng ngay việc tích nước.
Theo thông báo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về việc dự án thủy điện Thượng Nhật.
Không tuân thủ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế trong việc vận hành hồ chứa.
Khi chưa được Ủy ban Nhân dân tỉnh đồng ý cho tích nước vận hành phát điện.
Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương yêu cầu dự án dừng ngay việc tích nước.
Đồng thời vận hành mở hoàn toàn 5 cửa van đập tràn dự án thủy điện Thượng Nhật.
Theo quy trình vận hành hồ chứa đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phê duyệt.
Để đưa mực nước hồ chứa về cao trình 114 m bằng cao trình ngưỡng tràn.
Việc tích nước hồ chứa chỉ được thực hiện khi có văn bản đồng ý của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng thời phải bảo đảm thực hiện báo cáo thông tin liên lạc thường xuyên, thông suốt.
Để kịp thời tiếp nhận các chỉ đạo về công tác ứng phó thiên tai cho công trình theo quy định.